Tối qua 13 tháng 12, Hội chợ Công nghiệp Thương mại Sản phẩm làng nghề tỉnh Hà Giang.
Do Bộ Công Thương và Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Giang tổ chức đã khai mạc.
Hội chợ với quy mô hơn 300 gian hàng của 150 doanh nghiệp, tổ chức kinh tế trong và ngoài tỉnh Hà Giang tham gia.
thực hiện chương trình khuyến công quốc gia năm hai nghìn mười sáu
Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Giang đã chỉ đạo Sở Công Thương chủ trì phối hợp với các đơn vị tổ chức hội chợ thương mại công nghiệp.
Và sản phẩm làng nghề tỉnh Hà Giang năm 2016 với mục tiêu hỗ trợ các doanh nghiệp, hợp tác xã.
Các cơ sở sản xuất công nghiệp nông thôn, xúc tiến thương mại, tìm kiếm đối tác hợp tác kinh doanh, mở rộng thị trường tiêu thụ sản phẩm.
Hội chợ lần này được tổ chức với quy mô trên 300 gian hàng tiêu chuẩn của trên 150 doanh nghiệp.
Tổ chức kinh tế trong và ngoài tỉnh tham gia, trong đó có 90 gian hàng của các huyện, thành phố và các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Hội chợ thương mại công nghiệp và sản phẩm làng nghề Hà Giang là dịp để nhân dân trên địa bàn toàn tỉnh.
Cũng như du khách đến với Hà Giang trong dịp này được tìm hiểu, khám phá và trải nghiệm những sản phẩm đặc trưng của đồng bào các dân tộc trong tỉnh Hà Giang.
Cũng như các tỉnh thành phố có gian hàng tham gia hội chợ.
Hội chợ được tổ chức là cơ hội để các doanh nghiệp sản xuất công nghiệp, thương mại các tỉnh, thành phố trong khu vực.
Cũng như trên cả nước có điều kiện giao thương, học tập, trao đổi kinh nghiệm, mở rộng giao lưu hợp tác kinh tế.
Qua đó liên kết sản xuất kinh doanh phát triển bền vững, góp phần nâng cao năng lực sản xuất và khả năng cạnh tranh.
Giúp các doanh nghiệp trong nước, các tổ chức kinh tế quảng bá thương hiệu sản phẩm, phát triển thị trường trong quá trình hội nhập.
Đồng thời là cơ hội để tỉnh Hà Giang quảng bá, giới thiệu các sản phẩm tiêu biểu của tỉnh đến với các tỉnh thành trong khu vực và các doanh nghiệp trên cả nước.